Thưa quý vị, thời gian gần đây, chắc hẳn quý vị đã được nghe nhiều đến cụm từ công nghệ thực tế ảo.
Và những ứng dụng của công nghệ này trong các lĩnh vực của đời sống.
Thực tế ảo hay còn gọi là thực tại ảo được kỳ vọng là công nghệ trong tương lai.
Giúp con người tương tác với thế giới ảo một cách chân thực nhất.
Trong khuôn khổ chương trình hôm nay, xin mời quý vị cùng tìm hiểu thêm về công nghệ này.
Cũng như xu hướng phát triển của thực tế ảo tại Việt Nam.
Thực tế ảo, tiếng Anh là Virtual Reality, viết tắt là VR.
Là thuật ngữ miêu tả một môi trường mô phỏng bằng máy tính.
Đa phần các môi trường thực tế ảo chủ yếu là hình ảnh hiển thị trên màn hình máy tính.
Hay thông qua kính nhìn ba chiều.
Tuy nhiên, một vài mô phỏng cũng có thêm các loại giác quan khác như âm thanh hay xúc giác.
Thuật ngữ thực tế ảo mới xuất hiện khoảng đầu thập kỷ 90.
Nhưng thực sự phát triển mạnh trong vòng vài năm trở lại đây.
Tại Mỹ và châu Âu, thực tế ảo đã và đang trở thành một công nghệ mũi nhọn.
Nhờ khả năng ứng dụng rộng rãi trong mọi lĩnh vực và tiềm năng kinh tế.
Cũng như tính lưỡng dụng của nó. VR là một hệ thống mô phỏng trong đó đồ họa máy tính được sử dụng để tạo ra một thế giới như thật. Hơn nữa, thế giới.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé

Dụng nhìn thấy sự vật thay đổi trên màn hình ngay theo ý muốn của họ và bị thu hút bởi sự mô phỏng này. Đặc tính thứ hai là cảm giác đắm chìm. Đây là một hiệu ứng tạo khả năng tập trung sự chú ý cao nhất một cách có chọn lọc vào chính những thông tin từ người sử dụng hệ thống thực tế ảo và cuối cùng là tính tương tác. Không chỉ có game, giải trí, công nghệ thực tế ảo.
Còn cho thấy những ứng dụng hữu ích đến không tưởng.
Ở nhiều lĩnh vực khác nhau.
Tại lĩnh vực giáo dục, lợi ích lớn nhất của thực tế ảo.
Là khả năng tương tác độc đáo.
Cho phép con người trên khắp thế giới giao tiếp với nhau một cách thoải mái.
Mà không còn bị hạn chế bởi vấn đề kinh tế hoặc địa lý.
Trong số này, giáo dục là một trong những ngành được hưởng lợi nhiều nhất.
Bởi giáo viên và người học sẽ có được cái nhìn thực tiễn và trực quan hơn bao giờ hết.
Việc ứng dụng công nghệ thực tế ảo vào các giờ học.
Sẽ mang đến cái nhìn trực quan và toàn diện nhất cho học sinh.
Không chỉ hữu ích trong giáo dục.
Thực tế ảo còn là công nghệ đầy hứa hẹn trong ngành y tế.
Giúp ích cho công tác chữa bệnh, nghiên cứu.
lẫn quá trình hồi phục của bệnh nhân.
Hiện nay, VR đang được các nhà nghiên cứu.
Tại Đại học Louisville, Mỹ.
Thử nghiệm trong việc chữa trị chứng rối loạn và ám ảnh tinh thần.
Trong khi Đại học Stanford, Mỹ.
Đã sử dụng kính VR trong môi trường thực hành phẫu thuật.
Bên cạnh giáo dục và y tế.
Một lĩnh vực đầy hứa hẹn cùng thực tế ảo trong tương lai.
Đó chính là phim ảnh.
Trong đó, rất nhiều chuyên gia trong ngành đã nhận định.
Kính VR dần dần sẽ thay thế kính 3D.
Trong khi công nghệ chiếu phim thực tế ảo.
Sẽ soán ngôi chuẩn định dạng 3D hay IMAX như hiện nay.
Không chỉ trong phim ảnh.
Những nội dung thông thường như video được đăng tải trên YouTube.
Các trận cầu bóng đá được phát trên TV.
Được ứng dụng công nghệ thực tế ảo.
Cũng mang đến trải nghiệm thú vị cho người xem.
Đặc biệt, theo dự đoán của các chuyên gia.
Sự phát triển của công nghệ thực tế ảo.
Sẽ biến đổi nền công nghiệp du lịch.
Mang đến lợi ích cho cả du khách.
Lẫn những nhà cung cấp dịch vụ.
Hơn thế nữa, với VR.
Những người không có thời gian hoặc không đủ điều kiện.
Vẫn có thể du lịch tại xa.
Với trải nghiệm đặc biệt chưa từng có.
Trong khi đó, sự phát triển của kính thực tế ảo.
Có thể giúp người dùng trải nghiệm một địa điểm mới.
Trước khi đưa ra quyết định có đến đó hay không.
Với khả năng ứng dụng không giới hạn.
Tiềm năng của công nghệ thực tế ảo.
Không chỉ dừng lại ở một số lĩnh vực.
Như y tế, phim ảnh hay du lịch kể trên.
Mà còn có thể thay đổi nhiều ngành nghề khác.
Trong tương lai.
Thực tế cho thấy công nghệ thực tế ảo.
Đã trở thành một xu hướng bùng nổ mạnh mẽ.
Trong thời gian gần đây.
Và được coi là tương lai của công nghệ hiện đại.
Thông qua công nghệ này.
Con người có thể tương tác với thế giới ảo.
Một cách chân thực nhất.
Và xu hướng này hiện đang phát triển mạnh mẽ.
Tại nhiều nước trên thế giới.
Việt Nam cũng không hề chậm chân.
Trong việc triển khai công nghệ này.
Cũng như ứng dụng công nghệ này.
Vào trong các lĩnh vực của đời sống.
Công nghệ thực tế ảo là một trong những ngành công nghệ.
Thuộc cái cuộc công nghiệp 4.
Ở thế giới thì công nghệ thực tế ảo thì.
Đang áp dụng rất mạnh.
Các cái lĩnh vực như là.
Giải trí, truyền thông, game.
Rồi là kiến trúc, giáo dục.
Ở Việt Nam thì.
Nó cũng đang ở cái giai đoạn tiên phong.
Cùng giai đoạn đầu tiên thôi.
Thế thì trong tương lai tôi đánh giá là.
Nó sẽ còn phát triển rất là mạnh.
Việt Nam hoàn toàn có được cái bước chuẩn bị.
Quan trọng nhất cho.
Cái việc bùng nổ về mặt công nghệ.
Thì bên cạnh những cái hướng đi.
Mà các cái đơn vị công nghệ Việt Nam.
Đang cố gắng đi đón đầu thế giới.
Như công nghệ AI.
Trí tuệ nhân tạo.
Hoặc là big data.
Thì thực tế ảo và thực tế tăng cường.
Là một trong những cái mảng.
Mà tôi tin.

Việt Nam sẽ là một trong những quốc gia.
Đón kịp cái xu thế của thế giới.
Một start up công nghệ Việt Nam.
Vừa gây bất ngờ khi giành giải thưởng lớn.
Tại Idea Show APEC 2015.
Đây là hội thảo thường niên.
Về công nghệ dành riêng cho các start up.
Khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Với sự tham gia cố vấn.
Của Diễn đàn Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC.
Một sản phẩm sử dụng công nghệ thực tế ảo.
Có khả năng hỗ trợ bác sĩ toàn cầu.
Giúp hội trần và chuẩn đoán bệnh.
Giải pháp của Holacare.
Được đánh giá là phá vỡ những trở ngại.
Về không gian, giúp các bác sĩ trên toàn thế giới.
Có thể cùng tham gia hội chẩn.
Trên môi trường 3D sinh động.
Điều này có ý nghĩa đặc biệt trong việc.
Rút ngắn thời gian chờ đợi, đem lại cơ hội.
Được chữa trị kịp thời cho các bệnh nhân.
Dự án này nó xuất phát.
Từ cái góc nhìn của chúng tôi.
Về mặt là có thể giúp đỡ.
Các bác sĩ giải phẫu tốt hơn.
Khi mà bình thường.
Thì các bác sĩ phải rất là khó khăn.
Trong việc là phải đọc những cái file.
Scan hai chiều.
Và họ rất là khó hình dung, họ rất là khó tương tác.
Họ rất là khó kết nối những cái thông tin lại với nhau.
Ngoài ra, đại diện.
Startup này cũng cho biết thêm.
Hiện Holacare đang được nhiều bác sĩ trên thế giới.
Trải nghiệm và cho những phản hồi tích cực.
Tại Việt Nam, các bác sĩ.
Tại bệnh viện đa khoa Sanh Pôn.
Cũng đã có những trải nghiệm tương tự với công nghệ mới này.
Cảm giác mà.
Mình bước sang một thế giới khác bởi vì hình ảnh nó trực quan, rất là sống động.

Ngoài ra theo bác sĩ Kiên.
Điểm ưu việt hơn cả.
Là toàn bộ dữ liệu của Holacare.
Được lưu trữ lại trên cloud server.
Đây là nguồn tư liệu quý giá.
Phục vụ cho công tác nghiên cứu và học tập.
Của các bác sĩ tương lai.
Với dự án có giá trị xã hội cao này.
Holomia từng bước khẳng định vị thế.
Và tiềm năng nghiên cứu ứng dụng công nghệ mới.
Tại Việt Nam, đặc biệt là.
Trong lĩnh vực công nghệ thực tế ảo.
Xót xa, tiếc nuối.
Là những cảm giác.
Mà hẳn ai trong chúng ta.
Sẽ nghĩ đến đầu tiên.
Khi chứng kiến một di tích xuống cấp.
Do sự tàn phá của thời gian.
Hay tác động của ô nhiễm môi trường.
Giờ đây với công nghệ 3D.
Các công trình không những được bảo tồn.
Trên nền tảng kỹ thuật số.
Mà còn hứa hẹn sẽ trở thành công cụ.
Quảng bá hình ảnh của Việt Nam.
Đến với thế giới, giúp du khách dễ dàng.
Tới tham quan bất kỳ lúc nào.
Mà không cần phải đến tận nơi.
Kết hợp với các kính thực tế ảo.
Việc tham quan các di tích lịch sử.
Đã trở nên thú vị hơn bao giờ hết.
Gia đình anh Santis Velas.
Ở Ấn Độ đã tới Hà Nội được một tuần.
Trước khi đến Việt Nam.
Để phục vụ cho nhu cầu tham quan các di tích.
Tình cờ trên mạng xã hội.
Anh biết đến trang web Holomia.
Tại đây hình ảnh các di tích.
Như đình Kim Ngân, nhà cổ Mã Mây, v v.
Được mô tả một cách chi tiết.
Trên nền tảng công nghệ 3D.
Như vậy gia đình anh có thể tham khảo.
Trước các địa điểm.
Và có thêm những sự lựa chọn.
Cho chuyến du lịch của mình.
Tôi thấy thật sự rất thú vị.
Chúng tôi đã không mất quá nhiều thời gian.
Cho việc chọn lựa các điểm tham quan.
Khi đến đất nước của các bạn.
Nó quả thực rất hữu ích.
Đối với gia đình chúng tôi.
Người dùng có thể đơn giản là.
Chỉ bằng một cái click chuột.
Vào trang web của Holomia.
Trên trang của di tích.
Có thể là xem được luôn cái di tích đó.
Một cách sống động nhất.
Bằng cái công nghệ scan 3D.
Rồi mô hình hóa.
Với công nghệ 3D scanning của Holomia.
Các không gian sẽ được số hóa.
Chuyển thành không gian ảo.
Khiến du khách có thể trải nghiệm.
Bất cứ lúc nào.
Với cảm giác như đang đứng ngay tại đó.
Không chỉ giúp hiển thị hình ảnh.
Ở tất cả các chiều trái phải.
Trên dưới với sản phẩm này.
Người xem có thể di chuyển từ điểm này.
Sang điểm khác, khám phá các không gian khác nhau.
Hay thậm chí nhìn bao quát toàn bộ không gian.
Từ trên cao.
Mọi chi tiết trong không gian.
Đều được tái hiện lại 100%.
Đồ vật, màu sắc, vật liệu.
Đều được quét lại một cách chính xác.
giúp người xem trải nghiệm không gian
Một cách chân thực nhất.
Tùy vào yêu cầu mức độ chi tiết của vật thể.
Mà có nhiều loại máy khác nhau.
Bởi bản ghế đến những hiện vật.
Đều được thể hiện rất sống động.
Như là mình đang ở chính di tích đấy vậy.
Hiện giờ chúng tôi đang làm được hơn 30 các cái điểm.
Điểm ở Hà Nội, ở Hội An, ở Thành phố Hồ Chí Minh.
Và chúng tôi cũng đang tìm hiểu.
Một cái giải pháp mới nữa.
Để có thể là số hóa ở mức độ chi tiết cao hơn.
Để trong tương lai thì.
Khi mà những cái thiết bị thực tế ảo.
Mà nó phát triển đại trà hơn.
Thì người sử dụng.
Có thể đi lại bên trong.
Có thể là cầm từng vật thể lên để học.
Có thể là xem thông tin.
Có thể ngắm nghía chi tiết hơn nữa.
Chứ không chỉ đơn thuần là đi dạo.
Tham quan trong cái không gian từ xa như bây giờ.
Từ thực tế trên cho thấy.
Không chỉ trên thế giới mà ngay tại Việt Nam.
Công nghệ thực tế ảo đã và đang ngày càng được ứng dụng.
Sâu rộng vào các lĩnh vực của cuộc sống.
Đem lại sự trải nghiệm thú vị cho người sử dụng.
Theo đánh giá của những người trong cuộc.
Thị trường công nghệ thực tế ảo tại Việt Nam.
Tuy nhiều tiềm năng.
Nhưng bên cạnh đó vẫn gặp không ít những trở ngại.
Trong đó chính bản thân công nghệ tiên tiến.
Cũng là rào cản khiến khách hàng khó tiếp cận.
Khó khăn lớn nhất.
Đó là công việc đào tạo khách hàng.
Khách hàng ở đây.
Có thể đến từ người dùng cuối.
Và có thể đến từ chính doanh nghiệp.
Mà đưa ra quyết định.
Lựa chọn sử dụng công nghệ thực tế ảo.
Vào trong công việc truyền thông.
Hoặc là bán hàng của mình.
Thì bởi bản thân các cái đơn vị.
Chủ doanh nghiệp hoặc là khách hàng.
Chưa có được cái tiếp cận đối với công nghệ này.
Và chưa có được một cái hình mẫu nào đó.
Ngay cả bản thân ở trên thế giới.
Về cái lợi ích khi mà sử dụng ứng dụng cái công nghệ này.
Ngoài ra, hạn chế về nguồn nhân lực.
Cũng như chưa có chương trình đào tạo.
Chuyên sâu về công nghệ thực tế ảo.
Cũng đang là trở lực.
Trong việc phát triển công nghệ này tại Việt Nam.
Ngay cả các cái trường đại học.
Cũng như là các cái trung tâm đào tạo.
Về công nghệ thông tin.
Thì vẫn chưa có được những cái chương trình.
Mà chuyên dụng đào tạo.
Cho cái lĩnh vực về công nghệ thực tế ảo này.
Trong cuộc cách mạng 4.
Với sự phát triển nhanh chóng.
Của nhiều loại hình công nghệ.
Thế giới ảo đã và đang ngày càng trở nên chân thực hơn.
Công nghệ nói chung và công nghệ thực tế ảo nói riêng.
Đã khẳng định vai trò quan trọng của mình.
Tại nhiều quốc gia, trong đó có Việt Nam.
Thưa quý vị, thành công của các start up Việt.
Mà chúng tôi vừa đề cập ở trên.
Một lần nữa cho thấy chúng ta đang từng bước.
Làm chủ công nghệ thực tế ảo.
Để không bị chậm lại trong cuộc đua.
Công nghệ đầy tiềm năng nhưng cũng rất khắc nghiệt này.
Đến đây thì chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống.
Xin được tạm dừng.
Của chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống.
Vào lúc 20 h 30 thứ tư tuần sau.